Để chia sẻ với khách hàng trong thời điểm dịch bệnh, hãng hàng không Vietjet Air tặng gói bảo hiểm.
Sky Covid Care với mức hỗ trợ chi trả từ 20 triệu đồng và tối đa lên đến 200 triệu đồng.
Cho tất cả hành khách bay trên các chuyến bay nội địa của hãng kể từ ngày mai 23 tháng 3 đến ngày 30 tháng 6.
Với gói bảo hiểm này, mỗi hành khách có thể được hưởng quyền lợi bảo hiểm và hỗ trợ từ Vietjet.
Trong vòng 30 ngày kể từ giờ 1 phút của ngày thực hiện chuyến bay.
Bất kể hành khách bị nhiễm covid mười chín từ nguồn nào.
Để được tặng gói bảo hiểm này, hành khách cần cung cấp đầy đủ thông tin theo quy định.
Trong điều lệ vận chuyển của Vietjet khi mua vé máy bay sử dụng dịch vụ hàng không.
Đồng thời tuân thủ mọi quy định về phòng chống dịch bệnh của hãng, Bộ Y tế và nhà chức trách.